Thời gian qua, các đơn vị điện lực thuộc Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã triển khai đề án sáp nhập điện lực huyện.
Thông qua việc sáp nhập điện lực đã giúp tinh gọn bộ máy quản lý, nâng cao năng suất lao động và hiệu quả kinh doanh của công ty điện lực tại các tỉnh, thành phố. Năm
Năm 2016, công ty điện lực Sơn La thực hiện thí điểm sáp nhập điện lực Bắc Yên vào điện lực Phú Yên.
Sau 3 năm vận hành và đúc kết kinh nghiệm, năm 2019, công ty tiếp tục xây dựng phương án và sáp nhập thêm 6 đơn vị, giảm 3 điện lực.
Toàn bộ các phòng quy về một đầu mối với trụ sở giao dịch chính đóng tại điện lực nhận sáp nhập.
Địa điểm giao dịch tại các điện lực sáp nhập chỉ hoạt động như một tổ cụm.
Như vậy, từ 11 điện lực công ty điện lực Sơn La chỉ còn 7 đơn vị quản lý vận hành lưới điện phân phối và bảo đảm cung cấp điện tại địa bàn một thành phố và 11 huyện của tỉnh Sơn La.
Đơn vị tổ chức hoạt động nó hiệu quả hơn so với trước rất nhiều.
Thứ nhất là về các cái chỉ tiêu về kinh doanh điện năng thì so với trước khi sáp nhập thì có hiệu quả hơn rất nhiều.
Thứ hai là cái phần về năng suất lao động cũng là được tăng cao.
Ví dụ như Bắc Yên thì năng suất lao động rất là thấp, tức là số lượng về cái sản lượng điện trên đầu người thì rất thấp.
Thế khi sáp nhập vào thì cái sản lượng điện nó tăng lên được, năng suất lao động tăng lên 1,5 lần.
Đặc điểm các điện lực sát nhập và nhận sát nhập là nằm ở địa bàn hai huyện giáp nhau, khoảng cách giữa trung tâm hai huyện lỵ là khoảng 30 đến 40 km.
Điện lực sau sáp nhập có mô hình hoạt động theo hình thức tập trung.
Toàn bộ các phòng quy về một đầu mối với trụ sở giao dịch chính đóng tại điện lực nhận sát nhập.
Địa điểm giao dịch tại các điện lực sáp nhập chỉ hoạt động như một tổ cụm.
Bao gồm biên chế giao dịch viên và công nhân thao tác ca.
Khi sáp nhập hai điện lực làm một sẽ giúp bộ máy quản lý tinh gọn, giảm lực lượng lao động gián tiếp.
Sau khi sáp nhập thì cái khối lượng chỉ có khối lượng về quản lý về gián tiếp là có giảm đi, còn khối lượng mà nhân lực lao động trực tiếp thì hiện tại đơn vị thì vẫn giữ nguyên.
Theo mô hình cũ và có cái sau khi mà ổn định thì sẽ có những cái điều chỉnh sau.
Lao động gián tiếp của đơn vị thì được.
Đơn vị thực hiện có một số cán bộ sẽ chuyển ra ngoài thực hiện nhiệm vụ ngoài công tác ngoài hiện trường.
Việc sáp nhập cũng đòi hỏi đội ngũ cán bộ quản lý cấp điện lực phải nâng cao năng lực quản lý điều hành.
Trên cơ sở thu về một đầu mối, công tác quản lý vận hành lưới điện thông qua các giải pháp kỹ thuật sẽ được thực hiện tốt hơn.
Công tác điều động nhân sự, phương tiện, vật tư cũng được tốt hơn, nhất là khi có sự cố hoặc sửa chữa lớn.
Địa bàn cả huyện thì có những lúc vì đặc thù công việc, anh em ngoài Thuận Châu được tăng cường hỗ trợ thực hiện công việc tại Quỳnh Nhai và ngược lại.
Bản thân tôi thì nhận thấy rằng đây không phải là khó khăn mà đó chính là cái hiệu quả công việc mà việc sáp nhập điện lực đem lại.
Đặc biệt, sau sáp nhập, việc quản lý, vận hành, cung cấp điện cho khách hàng, tiếp nhận, giải quyết yêu cầu sử dụng điện tại địa bàn vẫn thực hiện như cũ. Sau.
3 năm sáp nhập điện lực Phú Yên thì về hoạt động của điện lực Phú Yên rất là tốt.
Thứ nhất là phối hợp với chính quyền hai huyện thực hiện nhiệm vụ về đảm bảo an ninh năng lượng điện trên địa bàn hai huyện.
Thứ hai là phối hợp với chính quyền hai huyện là đảm bảo khi có sự cố xảy ra và nhanh.
Thứ ba nữa là phối hợp với huyện Bắc Yên.
Công tác phòng chống bão lũ và đảm bảo cái cung cấp điện. Tuy nhiên, với đặc thù địa hình, vị trí địa lý, diện tích quản lý của các điện lực sau khi sáp nhập đều tăng lên từ 1,5 cho đến 2 lần, khiến cho công tác quản lý cũng gặp không ít khó khăn.
Do cái địa bàn của hai huyện Phú Yên và Bắc Yên thì địa hình đồi núi dốc, sông suối, giao thông thì mùa mưa thì đi lại rất là khó khăn.
Do cái điều kiện giao thông như thế.
Và nhiều khi chúng tôi phải đi bằng rất nhiều phương tiện, bằng đường sông rồi bằng đường bộ.
Vấn đề thứ hai là sau khi mà sáp nhập thì cái lực lượng lao động của chúng tôi thì lại phải tổ chức phân chia lại đi ở các tổ chốt.
Thì cái việc mà bố trí cán bộ nhân viên đi thực hiện cái việc này là cũng rất là khó khăn.
Cho nên là sau khi sáp nhập thì chúng tôi đã phải họp lại cán bộ nhân viên và xây dựng một cái quy chế về việc luân chuyển điều động cán bộ nhân viên từ tổ chốt nọ đến tổ chốt kia.
Từ địa bàn huyện Phú Yên lên huyện Bắc Yên.
sơn lan bắc yên
Sơn La là một trong 6 đơn vị đã hoàn thành nhiệm vụ của Tổng công ty Điện lực miền Bắc nói riêng và Tập đoàn Điện lực nói chung, thực hiện rà soát nghiên cứu và xây dựng phương án sáp nhập điện lực huyện có quy mô nhỏ vừa với điện lực khác gần kề.
Trong đó, việc sáp nhập vẫn phải bảo đảm ổn định trong sản xuất kinh doanh, hoàn thành nhiệm vụ được giao, không xáo trộn về tổ chức, không điều chuyển lao động trực tiếp đi hoặc đến.
Nhằm công khai, minh bạch trong bổ nhiệm các vị trí quản lý cũng như bảo đảm chất lượng công việc tại các điện lực sau khi sáp nhập, công ty điện lực sẽ tổ chức thi tuyển chức danh giám đốc và phó giám đốc.
Công ty Điện Sơn La là một trong những công ty lần đầu tiên là tổ chức cái việc thi tuyển chức danh giám đốc và phó giám đốc của các điện lực sáp nhập.
Chúng tôi có bài phỏng vấn trực tiếp, bài thi viết về kiến thức.
Về quản lý chuyên môn của các đồng chí giám đốc, phó giám đốc.
Ngoài ra các đồng chí giám đốc thì có thi thêm về phần ngoại ngữ, đó là tiếng Anh.
Thế thì cũng qua cái việc thi tuyển thì chúng tôi cái việc lựa chọn các đồng chí vào cái vị trí giám đốc và phó giám đốc nó thuận lợi hơn.
Không chỉ vậy, một trong những yếu tố quan trọng khác cũng được quan tâm, đó chính là công tác tư tưởng cho người lao động.
Bởi người lao động có yên tâm sản xuất thì chất lượng công việc, an toàn lưới điện, an ninh năng lượng.
Mới được bảo đảm.
Cũng đã coi cái việc mà sẽ ảnh hưởng đến tư tưởng của người lao động là một cái việc phải làm ngay. Ngay từ lúc đó thì công đoàn đã phối hợp với chuyên môn là xuống các đơn vị tuyên truyền và vận động về cái tư tưởng là thật ra thì nó không phải là hai điện lực mà lúc đó sáp nhập vào là một đơn vị. Cái khối lượng quản lý vận hành thì ở điểm nào thì vẫn quản lý vận hành ở điểm đó và có thể là phải luân chuyển. Lúc đầu thì họ cũng có ý trăn trở, thế nhưng mà sau khi mà sáp nhập xong rồi và cái công việc nó đã khá ổn định thì họ cũng không có vấn đề gì cả.
Cái việc sáp nhập thì cái tâm lý anh em thì trước khi sáp nhập thì vẫn là sao động, nhưng mà điện lực với lại công ty.
Ban giám đốc công ty cũng đã xuống là họp triển khai và để làm sao cho anh em ổn định tâm lý.
Trước đây thì điện lực huyện thì đa số là cán bộ.
Công nhân viên là nằm trên địa bàn và người sở tại.
Sau khi sáp nhập thì gần như là không có sự xáo trộn về công ăn việc làm với lại nơi ăn chốn ở của cán bộ công nhân viên.
Thực hiện chủ trương của Tập đoàn Điện lực Việt Nam về nâng cao năng lực quản trị doanh nghiệp.
Từ đầu năm 2016, Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã sáp nhập hoặc hợp nhất 31 điện lực nhỏ và vừa.
Tại 12 công ty điện lực, hình thành 15 điện lực.
Và trong đề án sáp nhập năm 2019.
Sau khi hoàn thành đề án, Tổng công ty Điện lực miền Bắc sẽ giảm từ 271 điện lực xuống còn 226 điện lực.
Giảm 45 điện lực thuộc 27 công ty điện lực tỉnh thành phố ở miền Bắc.
Theo đề án, đến cuối năm 2019, EVN NPC sẽ thực hiện sáp nhập 25 điện lực tại 13 công ty điện lực.
Năm 2020, hoàn thiện nốt các điện lực còn lại ở tất cả công ty điện lực trực thuộc.
Việc sáp nhập các điện lực địa phương của ngành điện thể hiện quyết tâm đổi mới của đội ngũ lãnh đạo tổng công ty.
trong việc tái tạo đối tượng
Cấu, nâng cao hiệu quả quản lý, điều hành, tăng năng suất lao động và sản xuất kinh doanh.
Dịch vụ khách hàng phù hợp với bối cảnh hội nhập.